Hai đối tượng là hai mẹ con cùng có hộ khẩu thường trú tại thôn Đam 1, xã Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, cùng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Đặng Thị Tách sinh năm 1980, có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải và đối tượng Đặng Văn Hùng sinh năm 1998, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Sùng A Dơ sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Té A, xã Nong U, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Sùng An này sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Té Đê, xã Nong U, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan.
Công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an